Theo cơ quan điều tra, từ tháng 9 năm 2015 đến nay, nhà bà Cỏi đã xảy ra nhiều lần cháy.
Và cũng được chính quyền địa phương hỗ trợ tiền bạc và tổ chức di rời cho hai bà cháu đến nơi ở mới.
Tuy nhiên đến nay đã di rời và xây mới 3 căn nhà cho bà Cỏi nhưng các vật dụng trong nhà vẫn liên tục xảy ra cháy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Cao Lãnh đã ghi lại được hình ảnh cháu gái bà Cõi đã lén lút.
Dùng quần áo, khăn nhúng dầu hỏa nhét vào khe hở vách nhà, sau đó châm lửa đốt nhà.
Qua làm việc, Đinh Thị Thúy Hằng đã thừa nhận hành vi đốt nhà của mình.